Vâng thưa quý vị, miền Bắc thì vẫn duy trì hình thái thời tiết là khô ráo, nắng hanh về trưa và chiều, trời rét, nhiệt độ duy trì từ 13 cho đến 24 độ C. Khu vực miền núi thì còn có nơi rét đậm, rét hại.
Vâng, quý vị lưu ý là nhiễm lạnh đột ngột thì có thể dẫn tới liệt dây thần kinh số 7, tức là gây ra triệu chứng là méo miệng hoặc là liệt mặt.
Vì vậy và việc giữ ấm cho cơ thể, đặc biệt là khi phải ra khỏi nhà vào buổi sáng sớm là vô cùng quan trọng.
Còn với các tỉnh miền Trung, dưới tác động của không khí lạnh và nhiễu động gió đông di chuyển từ biển vào làm gia tăng nhanh mưa ở khu vực này.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế thì có mưa vài nơi, còn từ Đà Nẵng đến Bình Thuận thì có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Quý vị cần mang theo các dụng cụ che chắn khi ra đường.